Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xúc và đối thoại với đồng bào Phật giáo Hòa Hảo tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Lắng nghe những băn khoăn trăn trở của bà con về các vấn đề được mùa mất giá.
Không tìm được đầu ra cho sản phẩm, hạ tầng giao thông xuống cấp, hàng giả hàng nhái trôi nổi trên thị trường.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị cấp ủy chính quyền, mặt trận các cấp luôn phải trả lời câu hỏi.
Làm gì để nhân dân có lợi, từ đó định hướng cụ thể về vấn đề chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đẩy mạnh xúc tiến thương mại để sản phẩm người dân làm ra tiêu thụ được trên thị trường.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng mong muốn đồng bào Phật giáo Hòa Hảo tiếp tục phát huy tinh thần tương thân.
Tương ái, củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc ngày càng vững mạnh.
Trước đó, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác đã.
Tham dự đại lễ khai đạo Hòa Hảo nhân kỷ niệm 80 năm khai đạo Phật giáo Hòa Hảo.